Thời gian qua, tình trạng giả mạo thương hiệu, chiêu trò cắt mác cũ, dập mác mới lên các sản phẩm thời trang nhằm đánh lừa khách hàng diễn ra khá phổ biến.
Nhiều xưởng may còn ngang nhiên nhập hàng thời trang Trung Quốc, sau đó gia công lại thành các thương hiệu nổi tiếng bán ra thị trường với giá thành rất cao.
Những chiêu trò này ngày càng tinh vi với nhiều hình thức khác nhau, gây khó khăn cho công tác quản lý của các cơ quan chức năng.
Nâng tầm thời trang phụ nữ Việt.
Hàng thời trang đón đầu xu thế thời trang thế giới.
Đây là những lời quảng cáo có cánh của một trang bán hàng hiệu online trên mạng xã hội.
Nhưng sự thật là đây.
Chỉ với một chiếc máy khâu thao tác đơn giản, hàng triệu sản phẩm nhập lậu từ Trung Quốc đã cắt mác được phù phép trở thành hàng hiệu.
Những túi quần áo được chia ra thành từng bao, ghi rõ thương hiệu khác nhau.
Thời trang Anh, Pháp, Italy, nước nào cũng có.
Thậm chí khi đem bán ra thị trường.
Những sản phẩm này còn được chủ cửa hàng gắn tên định danh là hàng chính hãng xách tay từ Hồng Kông. Những cái sản phẩm này thì được các đối tượng làm giả rất là tinh vi khi mà nhập tem những cái thương hiệu thời trang nước ngoài về, sau đó gắn vào những cái quần áo mang cái sản phẩm Trung Quốc. Đặc biệt những cái thương hiệu được giả mạo thì đã được bảo hộ tại thị trường Việt Nam.
Để lấy lòng tin của khách hàng, sau khi tiến hành cắt mác, thay nhãn, đóng gói thương hiệu nổi tiếng.
Chủ cửa hàng còn đính kèm thêm một hóa đơn thanh toán.
Giả tại nước ngoài nhằm ngụy tạo các sản phẩm này thành hàng xách tay có ngày tháng mua bán, mã check.
Người tiêu dùng dù thông thái đến mấy cũng khó lòng nhận ra.
Tinh vi hơn, các đối tượng sẽ chỉ buôn bán kinh doanh trên mạng xã hội, không bán qua cửa hàng.
Khách hàng có nhu cầu mua thì sẽ vận chuyển qua đường bưu điện, sau đó tiền chuyển qua tài khoản ngân hàng.
Tất cả quy trình đều được khép kín nhằm đối phó với lực lượng chức năng.
Tinh vi ở đây lại là tất cả đều được bán hàng trên mạng xã hội, thương mại điện tử, đều bán qua Facebook, bán qua Zalo.
Do đó là cái việc mà cái người mua hàng người ta không thể phân biệt được là hàng này là hàng xách tay về.
Hay là mà cái thị hiếu hàng xách tay thì đang rất là quan tâm.
Cái thị hiếu hàng xách tay ở đây trong một số trường hợp là được bao gói rất là cụ thể, đều được chuyển qua bưu điện.
Đều được xem hàng trên Facebook, đều được xem các cái giá thỏa thuận sau đó được chuyển về.
Cắt mác cũ, dập mác mới là chiêu thức thường thấy của các cơ sở gia công may mặc để biến hàng dởm thành hàng hiệu nhằm lừa dối khách hàng.
Đánh vào tâm lý chuộng hàng hiệu của người tiêu dùng bình dân Việt Nam.
Nhiều sản phẩm kém chất lượng, hàng giả, hàng nhái.
Vẫn tồn tại với những chiêu thức ngày một tinh vi hơn.
Do đó, người tiêu dùng cũng cần phải cảnh giác khi mua sắm thời trang hàng hiệu, đặc biệt là mua bán trên mạng xã hội.